Xã Công Đa, huyện Yên Sơn là một trong 7 xã đầu tiên của tỉnh miền núi Tuyên Quang được cấp chứng nhận.
Quản lý rừng bền vững của Hội đồng Quản lý rừng Thế giới. Gần 450 hecta rừng được cấp chứng nhận.
Đã và đang giúp 124 hộ dân xã Công Đa vươn lên thoát nghèo bền vững với thu nhập hàng trăm triệu đồng một hecta.
Đây là đồi keo 3 năm tuổi, có diện tích 7 hectare, chia làm 5 lô, được cấp chứng chỉ FSC của gia đình ông Bùi Quang Trung.
Thôn Khuân Bén, xã Công Đa, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang. Có chứng chỉ FSC, giá gỗ bán sẽ cao hơn rừng thường từ 15 đến 20%.
Đầu năm nay, gia đình ông Trung khai thác hai lô rừng đầu tiên với tổng diện tích 3,8 hectare. Sau khi trừ chi phí, ông thu lãi hơn 12 triệu đồng một hectare.
Khi mình khai thác gỗ thì được hỗ trợ là 100.000 trên một khối. Đấy. Ngoài ra thì là mình được tập huấn về cái kỹ thuật chăm sóc.
Về cây keo. Riêng về đầu ra của sản phẩm ấy, khi mà cây gỗ được khai thác ấy, thì hầu như là bán cho công ty Hốt Len.
Cho nên là người ta thanh toán xe nào người ta thanh toán xe đấy luôn, chứ không chịu.
Chứ còn nếu mà bán ra ngoài nhiều khi là có khi là hàng tháng rồi người ta mới thanh toán được cho mình.
Thế đương nhiên là cái đồng tiền là mình có thể mình chuyển sang việc khác là nó sẽ không hiệu quả.
Công Đa là xã 135 của huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang. Hiện xã có 124 hộ dân trồng rừng.